Thưa quý vị và các bạn, sau hơn nửa năm kiên trì vận động kết hợp xử phạt nghiêm.
Các cơ quan chức năng ở thành phố Huế đã chặn đứng học sinh chưa có bằng lái xe.
Nhưng vẫn sử dụng xe mô tô trên 50 phân khối để đến trường.
Việc làm này không chỉ nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật mà còn góp phần làm giảm nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông cho người đi đường và với bản thân người điều khiển phương tiện.
Đây là những hình ảnh phóng viên truyền hình nhân dân ghi lại tại các điểm giữ xe.
Xung quanh trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn, thành phố Huế cách đây 6 tháng.
Tại thời điểm này, trong các bãi giữ xe phần lớn là xe của học sinh có dung tích trên 50 phân khối.
Hầu hết các em đều chưa đến tuổi để học hay thi lấy giấy phép lái xe hạng A1.
6 tháng sau, tình trạng trên đã kết thúc bằng những tấm bảng thông báo như thế này.
Công an phường có về làm việc thì bãi xe là chấp hành rất là đúng nội quy của công an giao thông.
Là không giữ xe trên 100 phân khối.
Phường đã chỉ đạo công an phường tiến hành kiểm tra rà soát đối với các cơ sở trông giữ xe.
Bên cạnh đó là đã cho cam đoan cam kết đối với các cơ sở xung quanh hai trường.
Và thực hiện nghiêm túc công tác là vừa tuyên truyền vừa có bảng là gọi là niêm yết là không cho giữ xe trên 50 phân khối.
Song song với nỗ lực của các địa phương, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế.
Cũng đã tăng cường các biện pháp tuần tra, răn đe, xử phạt người sử dụng.
Lẫn người cho mượn phương tiện mô tô trên 50 phân khối.

Cam đoan, cam kết không cho học sinh mà để đến trường bằng phương tiện tham gia giao thông chưa đủ độ tuổi quy định. Mới đây, cơ quan điều
Tra đã khởi tố hai người vì đã cho người chưa đến tuổi mượn xe máy gây tai nạn chết người.
Hy vọng với những giải pháp vừa cứng rắn, vừa mềm dẻo mà các cấp các ngành ở Huế đang thực hiện.
Sẽ chấm dứt tình trạng các em học sinh sử dụng xe máy trên 50 phân khối đến trường.
Và sử dụng phương tiện để đi lại trong sinh hoạt hàng ngày.
Vì điều khiển xe máy khi chưa đến tuổi để thi lấy giấy phép lái xe là hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.